Tận Phú Yên vẫn chưa chấm dứt. Nhiệt độ ngoài trời lúc này hầu hết đều duy trì ở ngưỡng là 28 đến 31 độ.
Và với mức nền vốn đã sẵn cao như thế này, kết hợp với nhiệt lượng tỏa ra từ vùng thấp nóng phía Tây.
Và cả hiệu ứng gió phơn mang đến thì có lẽ là nhiệt độ trưa chiều nay tại các tỉnh thành phía Bắc còn được đẩy lên cao hơn nữa.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở thủ đô Hà Nội hay là khu vực Hòa Bình, Hữu Lũng của Lạng Sơn và Chí Linh của Hải Dương.
Thì có thể vượt trên ngưỡng là 41 độ.
Tình trạng nắng nóng gay gắt này được nhận định là sẽ còn tiếp tục kéo dài cho đến hết ngày mai.
Và sau đó thì từ đêm mai cùng với quá trình di chuyển xuống của một khối không khí lạnh phía Bắc.
Thì rãnh mây rông cũng bị đẩy xuống mang đến mưa rào và rông.
Đồng thời thì giai đoạn này vùng thấp nóng phía Tây cũng thu hẹp lại, nắng nóng ở Bắc Bộ mới chấm dứt.
Điều đáng lưu ý là mưa rông diễn ra trên nền nhiệt cao sẽ gây ra sự xáo trộn mạnh trong không khí.
Và vì thế có thể kèm theo những hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy, sấm chớp và gió giật.
Vì thế, người dân cần hết sức cẩn trọng.
Lui xuống Trung Bộ, cảnh báo nắng nóng gay gắt tiếp tục được đưa ra.
Dự báo ngày hôm nay suốt một dọc từ Thanh Hóa trở vào đến tận Ninh Thuận.
Thì sẽ có nắng nóng với mức nhiệt cao nhất lên tới là 36 ba 39 độ.
Riêng tại khu vực vùng núi phía Tây như Tĩnh Gia, Quỳ Châu, Tương Dương, Tuyên Hóa, Đông Hà hay là Nam Đông.
Thì còn có thể sấp xỉ mức 40 độ.
Và mức nhiệt trên 35 độ thì kéo dài suốt từ 10 giờ trưa đến tận 17 giờ chiều.
Vì vậy người dân sinh sống tại đây thì cũng cần hạn chế ra đường trong khoảng thời gian này.
Và cũng giống như các tỉnh thành ở miền Bắc thì đợt nắng nóng gay gắt lần này ở Trung Bộ.
Sẽ còn kéo dài đến hết ngày mai.
Tức là từ ngày sáu tháng 6 trở đi, nắng nóng mới dịu dần.
Không quá oi nóng như là các tỉnh thành ở Bắc và miền Trung.
Thì vào lúc này thời tiết ở Tây Nguyên và Nam Bộ đang khá là dễ chịu.
Với mức nhiệt ngoài trời chỉ khoảng là 21 hai mươi ba độ ở Tây Nguyên.
Và 23 hai mươi năm độ ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Tuy nhiên đến trưa chiều thì cảm giác oi bức sẽ dần xuất hiện.
Khi mà trong ngày hôm nay những cơn mưa dần vắng bóng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở các khu vực này vì thế sẽ tăng cao.
Phổ biến là 32 ba mươi ba độ ở Tây Nguyên và 33 ba mươi năm độ ở Nam Bộ.
Trên biển, dưới tác động của vùng thấp nóng phía Tây.
Thì từ nay kéo dài cho đến hết ngày mùng 5 tháng 6.
Ở Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa.
Sẽ có gió nam đến tây nam cấp 5, cấp 6, có lúc giật cấp 7, cấp 8.
Đi kèm với sóng cao từ 2 đến 3 mét khiến biển động.
Vì thế các tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.